Thưa quý vị, thời tiết nắng nóng vẫn tiếp diễn kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Nên nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư tăng cao.
Vì vậy quý vị hãy luôn nhớ tránh tình trạng dùng điện quá tải.
Cũng như tắt tất cả các thiết bị điện trước khi ra đường.
Vâng, và ngoài ra thì quý vị cũng cần lưu ý là hãy uống đủ nước.
Bởi vì nắng nóng thì còn có thể gây ra tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ.
Do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Trong ngày hôm nay thì Đông Bắc Bộ trời sẽ có nắng, có nơi nắng nóng.
Vùng núi và Trung du Bắc Bộ có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to, nhất là về chiều tối và đêm.
Trong khi đó, khu vực Trung Bộ có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 cho tới 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Độ ẩm tương đối thấp nhất phổ biến là từ 45.
Còn Tây Nguyên và Nam Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng.